Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, thông tin cập nhật lúc 21 h hôm nay ngày 3 tháng 7.
Theo ghi nhận tại các trạm quan trắc Bạch Long Vĩ, gió giật mạnh cấp 9, tại Văn Lý, Nam Định và trạm Cửa Ông Quảng Ninh đã có gió giật mạnh cấp 8.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình đã có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 50 đến 120 mm trong 12 giờ, có nơi trên 150 mm trong 12 giờ.
Hồi 19 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc, 107,6 độ Kinh Đông, cách huyện đảo Bạch Long Vĩ khoảng 80 km về phía nam.
Cách đất liền các tỉnh từ Hải Phòng đến Nam Định khoảng 180 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10 và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó áp thấp nhiệt đới tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Du và vùng núi Bắc Bộ.